Hàng nghìn đoàn viên thanh niên, tình nguyện viên đã ra quân dọn vệ sinh các bãi biển thuộc thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đây là một hoạt động nằm trong chiến dịch Hãy làm sạch biển từ trong ý thức cộng đồng do tỉnh đoàn Bình Định phối hợp với tập đoàn TMS và Trung tâm Tình nguyện Quốc gia tổ chức.
Chiến dịch Hãy làm sạch biển từ trong ý thức cộng đồng năm 2018 có nhiều hoạt động như tổ chức cắm biển tuyên truyền làm sạch biển.
Thành lập các đội thanh niên tình nguyện ra quân thu gom rác thải, dọn vệ sinh bãi biển, đặt các thùng rác thân thiện với môi trường, tổ chức chương trình đổi rác lấy quà.
Chiến dịch nhằm góp phần nâng cao nhận thức và hành động của đoàn viên thanh niên, người dân, khách du lịch và cộng đồng trong việc chung tay hành động vì môi trường biển đảo không có rác thải.
Vì một thành phố Quy Nhơn xanh sạch đẹp, thân thiện và mến khách.
Mong rằng đừng có ai đổ rác xuống biển nữa, vì khi đổ rác xuống biển không những là rác.
Cái tác hại của nó lên bờ mà còn cái tác hại của nó về biển rồi san hô chết rồi các loài cá không sống được.
Mình hy vọng cái chương trình này nó được nhân rộng và mở rộng lên để cho người dân mình ý thức thêm để làm sạch cái vùng biển của mình để phát triển tiềm năng du lịch.
Nhằm thu hút người dân tham gia, tỉnh đoàn Bình Định đã tổ chức chương trình đổi rác lấy quà ở những bãi biển làng chài còn có nhiều rác sinh hoạt.
Mỗi người dân hoặc là khách du lịch.
Các đoàn viên thanh niên có thể là nhặt rác từ những cái bãi biển để mà đổi lấy những cái phần quà.
Đổi lấy phần quà qua đó để góp phần huy động cả xã hội, cộng đồng khách du lịch để chung tay bảo vệ môi trường.
Mục tiêu của chiến dịch nhằm tuyên truyền xây dựng ý thức trách nhiệm của cộng đồng đối với việc bảo vệ môi trường biển.
Cũng như môi trường sống, về vai trò của môi trường đối với sự phát triển du lịch bền vững.
Từng bước đưa hoạt động hãy làm sạch biển trở thành hoạt động thường xuyên đối.